Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay ngày 23 tháng 5.
Cụ thể, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, các mặt hàng giá xăng dầu có sự điều chỉnh tăng.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 500 đồng một lít, không cao hơn 19.940 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 600 đồng một lít, không cao hơn 21.511 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S tăng 587 đồng một lít, không cao hơn 17.694 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 523 đồng một lít, không cao hơn 16.440 đồng một lít.
Dầu mazut 180 cst 3.5 s.
Tăng 670 đồng một kg, không cao hơn 14.437 đồng một kg.
Bên cạnh đó, Liên Bộ cũng quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.